Nhân kỷ niệm 92 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam vừa tổ chức hội nghị gặp gỡ báo chí và doanh nghiệp.
Đây là dịp để doanh nghiệp và báo chí cùng nhìn lại chặng đường đồng hành đã qua, cùng nhau đưa ra những định hướng phát triển mối quan hệ giữa báo chí và doanh nghiệp.
Những năm qua, thực hiện chính sách mở cửa, hội nhập kinh tế quốc tế, cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam đã có những bước phát triển đáng ghi nhận.
Trong đó nhiều doanh nghiệp đã dần tạo dựng được vị thế, thương hiệu trên thị trường trong và ngoài nước.
Đóng góp không nhỏ vào quá trình vươn lên đó, báo chí đã đồng hành cùng doanh nghiệp, đưa ra tiếng nói khách quan, vừa ủng hộ những doanh nghiệp làm ăn chân chính, vừa đưa ra những phản biện chính sách xác đáng, tạo cơ hội để cộng đồng doanh nghiệp ngày càng phát triển.
Chúng tôi phối hợp với báo chí để đưa những cái thông tin đó lên cái phương tiện thông tin đại chúng để toàn xã hội cũng thấy được rằng là có những vấn đề doanh nghiệp còn đang được khó khăn.
Và cần cái sự đồng thuận chung, đồng tình giúp đỡ chung của lên tiếng của cả xã hội. Và tôi cho rằng là một số những vấn đề chúng tôi kiến nghị là cho đến nay cũng đã đạt được cái kết quả tốt.
Tôi chỉ nhắc lại một cái vụ việc thôi, vụ việc cũng lớn mà thực ra bây giờ nó cũng là nhỏ.
Khi mà cá tra, cá ba sa chúng ta bị kiện ở Mỹ chống bán phá giá thì cái lực lượng mà ủng hộ mạnh nhất cho doanh nghiệp chính là báo chí.
Báo chí các loại, cái đấy nó cũng gây cho tôi rất bận, nhưng mà nó là một sự hỗ trợ rất lớn, trước hết là về mặt tinh thần.
Mình thấy là đằng sau lưng mình ấy, khi mình xông ra tiền tuyến, đằng sau lưng mình có rất đông người ủng hộ và doanh nghiệp cũng chia sẻ cái ý kiến đấy với tôi.
Và chính vì vậy cho nên là những cái khó khăn đấy nó dần dần nó vượt qua.
Thông qua các kênh báo chí thì cái ý kiến của doanh nghiệp, của cộng đồng doanh nghiệp được lọc.
Được lọc, được tinh lọc, được làm rõ hơn và nó mang tính khách quan hơn. Và chính điều đó là có tác dụng hết sức lớn.
Trong hơn 30 năm đổi mới, đặc biệt là những năm gần đây, vai trò của báo chí trong phản biện xã hội.
Trong đó nổi bật là việc giám sát các cơ quan quản lý nhà nước về doanh nghiệp, đổi mới, cải cách hành chính.
Đã đóng góp tích cực vào việc nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, cải thiện môi trường kinh doanh cho doanh nghiệp.
Trước hết báo chí là một cái kênh.
Thông tin rất là quan trọng cho các doanh nghiệp trong việc định hướng kinh doanh.
Trong việc xây dựng các chiến lược, kế hoạch và tổ chức các hoạt động kinh doanh.
Thứ hai là báo chí cũng chính là một cái kênh mà có thể truyền bá, hướng dẫn và tư vấn cho doanh nghiệp.
Những cái kiến thức về quản trị doanh nghiệp, về kinh doanh.
Báo chí cũng là cái cơ quan mà có thể nói lên tiếng nói của doanh nghiệp để góp phần cải thiện cái môi trường kinh doanh.
Tôi xin được chúc các nhà báo.
Sẽ tiếp tục sắc bút sáng lòng trong cái sự nghiệp phấn đấu về sự nghiệp phát triển của đất nước.
Với phương châm đồng hành cùng doanh nghiệp vì sự phát triển của đất nước.
Báo chí nước nhà đã có những đóng góp tích cực trong phát triển kinh tế, xã hội trong suốt thời gian qua.